Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã nhanh chóng huy động lực lượng xe chữa cháy đến hiện trường.
Do đám cháy được phát hiện khi đã bùng phát lớn nên phải mất 2 tiếng đồng hồ mới dập tắt.
Hầu hết lượng hàng hóa trong chợ đã bị thiêu rụi.
Tại hiện trường, ngọn lửa đã thiêu rụi hầu hết hàng hóa trong khu vực chợ.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã dùng 5 xe chữa cháy với 50 cán bộ chữa cháy chuyên nghiệp tham gia cứu chữa.
Cùng toàn bộ cán bộ công an thị xã Hương Trà, lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông được huy động đến hiện trường, nhanh chóng triển khai phương án cứu chữa.